Trong phiên thảo luận tổ chiều nay về việc gia nhập Công ước 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Nhiều ý kiến về thương lượng tập thể, tổ chức đại diện của người lao động.
Về khó khăn và thách thức khi gia nhập công ước đã được các đại biểu đưa ra.
Công ước 98 có ba nội dung cơ bản, đó là bảo vệ người lao động và công đoàn.
Trước các hành vi phân biệt đối xử, chống công đoàn của người sử dụng lao động.
Bảo vệ tổ chức của người lao động không bị can thiệp, thao túng bởi người sử dụng lao động.
Những biện pháp thúc đẩy thương lượng tập thể tự nguyện, thiện chí.
Trong bối cảnh Việt Nam đang tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế.
Việc gia nhập và triển khai thực hiện Công ước số 98 sẽ tạo ra cơ sở pháp lý cho người lao động.
và người sử dụng lao động tiến hành thương lượng tập thể về tiền lương.
Và xác lập các điều kiện lao động khác trong quan hệ lao động như làm thêm giờ.
Bữa ăn giữa ca và các chế độ phúc lợi khác.
Tại buổi thảo luận, đa số ý kiến cho rằng việc tham gia Công ước 98 là điều đương nhiên.
Đối với nước ta, nhất là khi Việt Nam tham gia đàm phán và ký kết rất nhiều hiệp định thương mại.
Chúng ta nói số tròn khoảng 55 triệu, nhưng mà có 35 triệu lao động nó nằm ngoài khu vực có quan hệ lao động. Thì ai là người đứng ra bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của họ đây? Cho nên cái tham gia cái này là cần. Và cái yêu cầu tham gia là buộc phải nội luật hóa các cái luật hiện có của ta. Thì trong cái bộ luật lao động này, anh có đảm bảo cho cái quan hệ lao động, cho thị trường lao động và cho những cái chế độ lao động nó quy định trong bộ luật, nó phải đáp ứng được những yêu cầu đó. Tuy nhiên, có một số ý kiến cho rằng bên cạnh những thuận lợi về nhiều mặt chính trị.
Kinh tế, pháp lý, chúng ta cần nhận diện những khó khăn, thách thức khi tham gia ký kết, thực thi Công ước 98. Sau khi rà soát và nghiên cứu đó, thì tôi thấy toàn đánh giá tác động thuận lợi không? Không hề có một cái tác động nào mà nó mang tính chất là dự báo là khó khăn, hạn chế, bất cập.
Thêm vào đó, bên cạnh việc chỉnh sửa một số luật chuyên ngành cho phù hợp với Công ước 98.
Một số đại biểu cho rằng cần bảo đảm đồng bộ về thời gian hiệu lực giữa Công ước số 98.
Và Bộ luật Lao động sửa đổi để tránh tạo khoảng trống và xung đột pháp lý khi thi hành công ước.
Chính phủ cần ra soát, đánh giá đầy đủ các mặt không thuận lợi khi gia nhập Công ước số 98.
Để chủ động các phương án xử lý tốt nhất không làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người lao động.